Ngày 29 tháng 3, trên địa bàn tỉnh Tây Ninh đã có hai người trở về từ Campuchia bỏ trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Anh Lê Văn Vũ sinh năm 1991, quê ở tỉnh Sóc Trăng, bỏ trốn khỏi khu cách ly tập trung vào rạng sáng ngày 29 tháng 3.
Chiều cùng ngày, các đơn vị chức năng đã tìm thấy Lê Văn Vũ tại quận Tân Phú, thành phố Hồ Chí Minh và đã được đưa về khu cách ly tập trung.
Tối ngày 29 tháng 3, anh Nguyễn Thành Nam sinh năm 1992, quê ở huyện Mê Linh, thành phố Hà Nội, tiếp tục bỏ trốn khỏi khu cách ly tập trung.
Các cơ quan chức năng đang tiếp tục tìm kiếm anh Nguyễn Thành Nam, đồng thời Sở Y tế Tây Ninh cho biết sẽ tiến hành xử phạt hành chính theo đúng quy định của pháp luật.
Được biết, cả hai người bỏ trốn đều từ Campuchia nhập cảnh vào Việt Nam qua cửa khẩu quốc tế Mộc Bài và đều chưa được xét nghiệm SARS-CoV-2.